Từ đầu tháng 4 năm 2018 đến nay, mỗi ngày xã Khai Trung, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đón hàng trăm lượt khách du lịch tới tham quan cánh đồng hoa bướm.
Cánh đồng hoa độc đáo này được xuất phát từ ý tưởng của một nhóm bạn trẻ ở xã Tân Lĩnh trồng thử nghiệm để tạo ra điểm nhấn thu hút khách du lịch biết đến mảnh đất Ngọc Lục Yên, tỉnh Yên Bái này.
Cánh đồng hoa bướm trồng trên cao nguyên thuộc xã Khai Trung, huyện Lục Yên, với diện tích rộng gần 1 hectare đang rực rỡ khoe sắc trong nắng.
Thời điểm cuối tháng 4 năm 2018, cánh đồng hoa bướm ở Khai Trung đang đua nhau nở rộ với vẻ đẹp nhẹ nhàng.
Nằm trên độ cao 700 mét so với mực nước biển, xã Khai Trung của huyện Lục Yên lâu nay được biết đến với một tên gọi Bình Nguyên Xanh Khai Trung.
Bởi khí hậu trong lành, đất đai màu mỡ, nay lại xuất hiện một cánh đồng hoa bướm với đủ màu sắc thu hút nhiều khách du lịch đến tham quan, chụp ảnh.